Hôm nay, Công an tp Hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Thừa.
Sinh năm 1981, ngụ tại huyện Hóc Môn và Huỳnh Phương Thảo, sinh năm 1985, ngụ tại quận Tân Bình.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và đây là hai nhân viên y tế đã tuồn thuốc điều trị Covid-19 ra ngoài bán cho người dân.
Theo đó, Nguyễn Văn Thừa là nhân viên khoa dược của Trung tâm Y tế quận Bình Tân.
Được giao nhiệm vụ quản lý và phân phối thuốc kháng virus Monopiravir 400 mg.
Cho các trạm y tế khu cách ly trên địa bàn để phát cho bệnh nhân covid mười chín.
Huỳnh Phương Thảo là dược sĩ đang công tác tại trung tâm y tế quận Tân Phú.
Biết được nhu cầu của người dân tìm mua thuốc điều trị covid mười chín.
Đối tượng Thừa đã móc nối câu kết với Thảo lấy thuốc để bán ra bên ngoài.
Ngày 13 tháng 9, Thừa đã nhận hơn 1.000 hộp thuốc từ Sở Y tế phân bổ xuống.
Thay vì đưa xuống các trạm y tế để cấp phát cho bệnh nhân.
Thừa đã lấy bán cho Thảo 50 hộp thuốc với giá 2 triệu đồng mỗi hộp.
Sau đó Thảo đăng lên mạng Facebook và bán lại cho người khác với giá từ 2,5 đến 4 triệu đồng mỗi hộp.
Hành vi trục lợi của hai đối tượng đã gây ảnh hưởng đến uy tín của các cơ sở y tế.
Tác động tiêu cực đến chính sách phòng chống dịch của nhà nước.
Trực tiếp ảnh hưởng đến quyền lợi ích hợp pháp của bệnh nhân Covid 19 trên địa bàn.
Ảnh hưởng đến trực tự an toàn xã hội.
Ngày 1 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân cho biết đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thừa và Huỳnh Phương Thảo.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều 356 Bộ luật hình sự.
Hiện công an thành phố đang tiếp tục điều tra mở rộng xử lý các đối tượng có liên quan.